Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị và các bạn.
Vừa qua, vụ việc bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Là một vụ việc được dư luận xã hội hết sức quan tâm.
Bởi đây là một doanh nhân giàu có.
Tham gia phát sóng trực tiếp livestream.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Đồng thời, trong các buổi phát trực tiếp.
Nguyễn Phương Hằng đã đề cập nhiều vấn đề.
Trong đó có những nhận định mang tính võ đoán.
Thiếu căn cứ và vi phạm pháp luật.
Khi cả nước đang chống dịch.
Và đang trong thời gian giãn cách.
Những buổi phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Của Nguyễn Phương Hằng nổi lên.
Với một số nội dung như.
Câu chuyện cá nhân làm từ thiện.
Các vấn đề kinh tế xã hội, công tác phòng chống dịch.
Đã nhận được sự quan tâm.
Theo dõi lớn của dư luận xã hội.
Tuy nhiên, cùng với sự phát triển.
Về số lượng người theo dõi.
Quan tâm, Nguyễn Phương Hằng tiếp tục.
Đi xa hơn trong câu chuyện của mình.
Khi tố một số nghệ sĩ.
Ăn chặn tiền từ thiện.
Cùng với đó là những nhận định thiếu căn cứ.
Ngày 21 tháng 9 vừa qua.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đã tuyên án bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Mức án 3 năm tù.
Bốn đồng phạm của bà Hằng.
Cũng bị tuyên từ ít nhất một.
đến hai năm sáu tháng tù

Có nhận thức.
Thế nào về hành vi của mình? Mới đầu bị cáo không biết là bị cáo.
Bạn thì các ông cũng.
Mọi người mắng nhiếc cho trên mạng và thậm chí là bị cáo đã nói một thời gian rất là dài cũng không ai nói gì, nên bị cáo cũng chủ quan và bị cáo cũng không nghĩ ra. Nhưng mà khi mà bị bắt thì bị cáo mới biết là có được an ninh mạng, bị cáo mới biết là bị cáo sai.
có được hành vi nạn
bị cáo biết biết là bị cáo sai

Họ kênh YouTube.
Hay là các cái kênh thông tin quảng công cộng.
Để họ đưa ra những cái thông tin của mình.
Họ làm những cái video.
Để mà quảng bá những cái suy nghĩ.
Những cái thông tin nó không chính xác.
Dẫn đến cái chuyện là làm cho.
Cái dư luận xã hội cũng bị ảnh hưởng theo.
Rất là nhiều.
Nhất là đối với giới trẻ.
Khi mà xem những cái kênh thông tin đó.
Thì họ cũng không biết đúng sai thế nào.
Dần dần cứ xem dần họ sẽ bị.
Bị suy nghĩ nó cũng lệch đi.
Theo cái hướng của một số cái cá nhân.
Mà cứ dẫn luận, mang tính dẫn luận thông tin.
Mà những thông tin đấy được hoàn toàn không được kiểm chứng.
Đáng lưu ý.
Nhiều phát ngôn, nhiều buổi phát trực tiếp.
Của Nguyễn Phương Hằng lại được các thế lực thù địch phản động.
Các trang thông tin chống phá lợi dụng.
Coi như đây là một cái cớ.
Để xuyên tạc, chống phá nhà nước ta.
Đây là những hình ảnh.
Trên trang web của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Từ vụ việc Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Việt Tân đã ngay lập tức.
Đưa ra những luận điệu xuyên tạc.
Không chỉ có thế.
Với bản án được Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh tuyên.
Các đối tượng phản động tích cực chống phá nhà nước ta.
Lại tiếp tục đăng tải các bài viết.
Từ đó đưa ra những luận điệu xuyên tạc.
Cũ rích về quyền tự do ngôn luận.
Tự do báo chí của Việt Nam.
Trong khi đó.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Đã thừa nhận và nhận thức rõ.
Về những sai phạm của mình.
Qua sự việc của bà Hằng.
Thì đây cũng là một bài học sâu sắc.
Cho mọi con người chúng ta.
Cái cách thực hiện của bà ấy.
Đã gây hoang mang cho xã hội.
Và gây mất an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Vì thế mà khi sử dụng mạng xã hội thì.
Chúng ta cũng cần tỉnh táo.
Để tránh các tình trạng đáng tiếc.
Xảy ra như bà Hằng.
Đây cũng là một vụ án.
Có cái tính chất tuyên truyền.
Giáo dục ý thức mọi người.
Nâng cao cái việc mà sử dụng mạng.
Người ta không thể xúc phạm.
Phải không? Cái cá nhân này.
Cái tổ chức nọ được.
Ngay cả trong gia đình cũng thế thôi.
Không phải là.
Người chồng có quyền tự do.
Và ông xúc phạm vợ.
Còn cái quy định của pháp luật của Việt Nam đấy.
Thì hiến pháp 2013.
Cũng đã quy định rất rõ.
Về quyền tự do.
Ngôn luận báo chí.
Sau hiến pháp ấy.
Thì chúng ta có luật an ninh mạng.
Như vậy là cái khuôn khổ.
Pháp luật của Việt Nam ấy.
Là khá đầy đủ.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ vụ xét xử bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Có thể thấy, mỗi người dân.
Khi có phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Hay có bằng chứng về sai phạm của một ai đó.
Hãy gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Việc đấu tranh đẩy lùi những tiêu cực trong xã hội.
Là trách nhiệm của người công dân yêu nước.
Mỗi người dân cần lưu ý.
Đấu tranh chống tiêu cực.
Phải đúng cách.
Có phương pháp.
Có văn hóa.
Phải có chừng mực.
Không thể vượt quá giới hạn mà luật pháp cho phép.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay đến đây là hết.